Kính chào quý vị và các bạn, rất vui được đồng hành cùng với quý vị trong 30 phút tới đây.
Với những tin tức thời sự cập nhật đầu ngày mới.
Thời tiết ngày hôm nay sẽ như thế nào?
Nên chuẩn bị vật dụng áo quần ra sao trước khi chúng ta ra khỏi nhà.
Vâng, và câu trả lời sẽ có ngay bây giờ thưa quý vị.
Vâng, hôm nay trải khắp ba miền là nắng giáo.
Về phía Nam Bộ vẫn còn khá oi bức với mức nhiệt cao nhất là từ 33 đến 34 độ.
Thời tiết thuận lợi cho hoạt động ngoài trời và các chuyến hành trình di chuyển.
Riêng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ thì ngày hôm nay quý vị nếu như có thời gian.
Hãy tranh thủ vệ sinh phơi phóng chăn ga.
Vì đêm nay thì không khí lạnh sẽ về với hai khu vực này.
Vâng, như vậy là nếu như mà những ai mà đang sốt ruột là khi nào mới lạnh.
Thì qua đêm nay thôi, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ lạnh và kèm cả mưa nữa.
Nhiệt độ giảm dần cho đến thứ năm tuần này thì nhiệt độ Bắc Bộ về đêm chỉ từ 12 đến 14 độ C.
Và ban ngày thì ở mức khoảng 16 độ C.
Và bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị.
Ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là những thông tin cập nhật lúc 6 giờ sáng.